thông tin cùng các đầu mối liên lạc để bà con người việt tại ukraine liên hệ trong trường hợp cần thiết như sau
Hiện nay thì tổ công tác bảo hộ công dân gồm các đơn vị liên quan của Bộ Ngoại giao đã phối hợp với các cơ quan đại diện Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận đang tích cực triển khai các hoạt động hỗ trợ sơ tán người Việt Nam tại Ukraine ra khỏi.

chủ tịch hội người việt nam tại ba lan theo số điện thoại

Cho biết tình hình cộng đồng người Việt Nam tại đây tính đến thời điểm này đang như thế nào ạ? Cộng đồng người Việt Nam ở Ukraine hiện nay có khoảng 7.000 người, trong đó tập trung ở ba thành phố lớn, đó là ở Kharkov thì khoảng 800 người, ở Kiev và Odessa thì mỗi thành phố khoảng 3.000 người, còn lại sẽ một số hộ gia đình.

hoặc cộng ba mươi sáu ba trăm linh bảy hai trăm năm mươi bốn sáu trăm sáu mươi tám
tại romania đại sứ quán romania tại việt nam theo số điện thoại
Cho biết là Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài thì đã triển khai những biện pháp nào để nhằm hỗ trợ bà con tại Ukraine? Tôi cũng thiết lập kênh liên lạc trực tiếp với các hội đoàn để.

tại slovakia đại sứ quán việt nam tại slovakia theo số điện thoại

Muốn và mong chờ có được sự hỗ trợ cần thiết để vượt qua khó khăn. Vậy thì.

Như là lời gửi gắm, những chia sẻ như thế nào dành cho người Việt Nam hiện đang sinh sống tại các khu vực này ạ? Chúng tôi đang tập trung là làm sao thu thập thông tin và có những cái biện pháp tại.

Hỗ trợ phối hợp với hội đoàn, hỗ trợ nơi ăn, nơi ở và nhu yếu phẩm cần thiết. Chúng tôi cũng khẳng định rằng là Bộ Ngoại giao, trong đó có Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam nước ngoài và các cơ quan hữu quan sẽ nỗ lực hết sức để làm sao đảm bảo cao nhất về an toàn tính mạng.

Người Việt Nam tại Ukraine. Xin được cảm ơn ông Ngô Trịnh Hà. Thưa quý vị, trước bối cảnh tình hình diễn biến rất phức tạp tại Ukraine, để

tại belarus đại sứ quán việt nam tại belarus theo số điện thoại

Hợp bà con sơ tán sang các nước lân cận. Và sau đây là một số thông tin mà người Việt Nam cần biết khi sơ tán. Thông tin.

Các đầu mối liên lạc để bà con người Việt tại Ukraine liên hệ trong trường hợp cần thiết như sau. Tại Ba Lan, Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan theo số điện thoại +48 782 257 359. Chủ tịch Hội người Việt Nam tại Ba Lan theo số điện thoại +48 888 070 888. Tại Hungary, đường dây nóng bảo hộ.
Công dân theo số điện thoại +36 308 385 699 hoặc +36 304 219 525. Hội đoàn người Việt Nam tại Hungary theo số điện thoại +36 308 284 793 hoặc +36 307 254 668. Tại Romania, Đại sứ quán Romania tại Việt Nam theo số điện thoại +40 744 645 037. Hội người Việt Nam tại Rumani theo số điện thoại +40 722 788 126. Tại Slovakia, Đại sứ quán Việt Nam.
cộng ba mươi tám sáu mươi ba tám trăm sáu mươi ba tám nghìn chín trăm chín mươi chín
Hội đoàn người Việt Nam tại Slovakia theo số điện thoại +42 190 560 4931. Hỗ trợ phiên dịch làm.
Thủ tục tại biên giới, số điện thoại.

Việt Nam tại Belarus theo số điện thoại +37 517 237 4897 hoặc số điện thoại +375 25 999 3899. Tại Moldova, Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine kiêm nhiệm Moldova.
Số điện thoại +38 063 863 8999. Hội đoàn người Việt Nam tại Moldova theo số điện thoại +37 369 153 2.
cộng ba mươi bảy sáu mươi ba tám trăm sáu mươi ba tám nghìn chín trăm chín mươi chín

Thông tin chi tiết về điều kiện nhập cảnh.
Người dân có thể truy cập website của Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam tại địa chỉ.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất về tình hình Ukraine.
Trong bản tin quốc tế vào lúc 10 giờ sáng nay.
Mời quý vị chú ý đón xem.
Tiếp theo sẽ là cụm tin chính sách đáng chú ý có hiệu lực trong tháng 3 này.
Nghị định số 02 2022 NDCP ngày 6 tháng 1 năm 2022 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật kinh doanh bất động sản.
có hiệu lực từ ngày một ba hai nghìn hai mươi hai
Nghị định này quy định các nội dung về điều kiện của tổ chức cá nhân kinh doanh bất động sản.
Về các loại hợp đồng mẫu kinh doanh bất động sản.
Về chuyển nhượng hợp đồng thuê mua nhà công.

Chuyển nhượng hợp đồng mua bán, thuê mua nhà ở hình thành trong tương lai.
Và thủ tục chuyển nhượng toàn bộ hoặc một phần dự án bất động sản.
có hiệu lực từ ngày mười năm ba hai nghìn hai mươi hai
Nghị định số 13 2022 ndcp bổ sung thêm quy định quản lý về truy xuất nguồn gốc sản phẩm hàng hóa.
Theo đó, Bộ Khoa học và Công nghệ giúp chính phủ quản lý nhà nước.
Về hoạt động truy xuất nguồn gốc sản phẩm hàng hóa.
Hướng dẫn nâng cao năng lực kỹ thuật cho hoạt động truy xuất nguồn gốc sản phẩm, hàng hóa.
Và hỗ trợ phát triển sản phẩm hàng hóa chủ lực.
Phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Quy định hệ thống truy xuất nguồn gốc sản phẩm hàng hóa đảm bảo kết nối, chia sẻ dữ liệu.
Theo thông tư số 45/2021 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định về hoạt động trạm thu phí đường bộ.
có hiệu lực từ ngày ba mươi một ba hai nghìn hai mươi
Tiêu chí thành lập trạm thu phí đường bộ là phải đặt trong phạm vi của dự án.
Phải được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Thực hiện hình thức thu tiền dịch vụ sử dụng đường bộ điện tử không dừng.
Và sử dụng công nghệ tiên tiến hiện đại.
Trường hợp áp dụng hình thức khác phải được cấp có thẩm quyền cho phép.
Trường hợp trạm thu phí hoàn vốn cho dự án đối tác công tư.
Phải đảm bảo hiệu quả đầu tư của dự án.
Trên các báo số ra sáng nay có những nội dung gì đáng chú ý?
Mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin ngay sau đây.
Báo Đại biểu Nhân dân thông tin.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa ban hành công văn gửi Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bảo hiểm xã hội Bộ Quốc phòng, Bảo hiểm xã hội Công an Nhân dân.
Gọi chung là bảo hiểm xã hội tỉnh.
Về việc triển khai thí điểm sử dụng căn cước công dân gắn chip.
Trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo thông tin.
Cổng tiếp nhận thuộc hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế của ngành.
Và sẵn sàng đáp ứng việc cung cấp thông tin thẻ bảo hiểm y tế.
Để các cơ sở khám chữa bệnh tra cứu thông tin.
Khi người dân sử dụng căn cước công dân gắn chip đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại quyết định số 06.
Có thể thấy, việc Bộ Công an, Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Phối hợp tổ chức triển khai thí điểm sử dụng căn cước công dân gắn chip.
Để khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là minh chứng rõ nét.
Trong việc hướng tới nền hành chính hiện đại, chính phủ số.
Tạo điều kiện tối đa cho người có thẻ bảo hiểm y tế.
Về các thủ tục khám chữa bệnh.
Không phát sinh bất kỳ thủ tục giấy tờ.
Thời gian thực hiện thủ tục khám chữa bệnh được tiết giảm tối đa.
Thông tin trên báo Pháp luật Tp Hcm.
Trong những ngày vừa qua, những dòng thông tin về loạn giá bán kit test nhanh COVID-19.
Nhận được nhiều sự quan tâm của bạn đọc.
Nhiều bạn đọc mong muốn ngành y tế sớm có quy định thống nhất về giá kit test COVID-19.
Cũng theo thông tin, trước tình hình số ca mắc COVID-19 liên tục tăng.
Sẽ có rất nhiều người dân cần mua kit test.
Chính phủ nên có chính sách trợ giá mặt bằng kit test.
Để người dân có điều kiện theo dõi và cách ly ngay.
Nếu chẳng may nhiễm covid mười chín.
Chính sách trợ giá mặt hàng giúp người dân có điều kiện theo dõi và cách ly ngay.
Điều này cũng góp phần hiệu quả vào công tác phòng chống dịch.
Cũng trên báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều doanh nghiệp, hiệp hội kiến nghị các cơ quan chức năng.
Bỏ quy định cách ly 5 ngày người lao động là F1.
Bởi nếu cứ phát hiện F1 là cách ly.
Thì tình trạng thiếu hụt lao động sẽ ngày càng trầm trọng.
Khi nhà máy có F, địa phương mang thông báo dán ngay trước cổng.
Người lao động đến ứng tuyển sợ quá bỏ chạy hết.
Còn F1 thì bị cách ly nên chúng tôi thiếu người làm trầm trọng.
Báo Pháp luật Tp hcm dẫn chia sẻ của lãnh đạo một doanh nghiệp.
Ông Đỗ Xuân Lập, Chủ tịch Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam cho biết là tình trạng.
Người lao động tiếp xúc với F trở thành F1.
Nhưng phải thực hiện cách ly trong 5 ngày.
Không thể đến nhà máy sản xuất.
Càng khiến cho doanh nghiệp gặp khó khăn trong tổ chức sản xuất.
Do vậy chúng tôi kiến nghị với F1 thì chỉ cần test âm tính.
Vẫn có thể đi làm bình thường.
Khi đi làm thì tuân thủ nghiêm túc quy định 5K.
Theo báo Kinh tế và Đô thị.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Nhiều đối tượng đã bất chấp thủ đoạn.
Giao bán thuốc giả điều trị covid mười chín.
Tràn lan trên mạng.
Cùng với sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Mỗi người dân hãy cần cảnh giác hơn với thủ đoạn lừa đảo này.
Thông tin dẫn ý kiến được.
Của dược sĩ Hà Quang Tuyến.
Trưởng khoa dược Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Việc mua bán và sử dụng các thuốc kể trên đều là vi phạm.
Nghiêm trọng luật dược, giảm hiệu quả phòng chống dịch.
Tạo cơ hội cho những cá nhân lợi dụng.
Buôn bán thuốc giả, thuốc kém chất lượng.
Thuốc nhập lậu để trục lợi cá nhân.
Người dân tuyệt đối không tự ý tìm mua và dùng thuốc trị covid mười chín.
Theo thông tin truyền tai.
Điều này có thể dẫn đến việc lạm dụng.
Tiềm tàng nhiều nguy cơ tác dụng bất lợi với sức khỏe.
Thậm chí là có thể làm trầm trọng.
Tình trạng COVID-19 ở người bệnh.
Theo báo Lao động.
Thì hơn 10 năm thuế thu nhập cá nhân có hiệu lực.
Dù đã có sửa đổi bổ sung.
Nhưng đến nay vẫn còn nhiều bất cập và lạc hậu.
Phân tích của chuyên gia cao cấp về thuế.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Cần phải tăng mức khởi điểm thu nhập đóng thuế.
Các bậc thuế cần phải giãn ra.
Nếu không thì sẽ khiến cho những.
Sẽ khiến cho người dân tìm cách để lách và trốn thuế.
Báo Lao động dẫn chứng.
Trong khi doanh nghiệp được hưởng mức giảm 30.
Thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2020.
Cá nhân nộp thuế thu nhập cá nhân.
Vẫn phải chịu nghĩa vụ 100% là không công bằng.
Ngoài ra thì cần phải có những chính sách riêng.
Hỗ trợ những đối tượng thu nhập thấp.
Không thuộc diện chịu thuế thu nhập cá nhân.
Chuyên gia cao cấp về thuế.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Kiến nghị cần phải tăng mức khởi điểm thu nhập đóng thuế.
Các bậc thuế cần phải giãn ra.
Chứ không thì lại khuyến khích người ta lách luật, trốn thuế.
Về vấn đề này, Bộ Tài chính cho biết là.
Sẽ tiếp thu và tiếp tục nghiên cứu.
Để có thể điều chỉnh phù hợp.
Khi sửa luật thuế thu nhập cá nhân trong thời gian tới.